Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng và đoàn công tác đã có buổi làm việc với Quận ủy Hải Châu, thành phố Đà Nẵng về kết quả thực hiện nghị quyết số 12 của Đảng, nghị quyết Đại hội 21 của Đảng bộ thành phố Đà Nẵng và nghị quyết Đại hội 5 của Đảng bộ quận.
đồng chí trần quốc vượng ủy viên bộ chính trị thường trực ban bí thư trung mương đảng bộ tp đà nẵng và nghị quyết đại hội hai mươi một của đảng bộ tp đà nẵng và nghị quyết đại hội hai mươi một của đảng bộ tp đà nẵng và nghị quyết đại hội hai mươi một của đảng bộ tp đà nẵng